Người dân tuyệt đối không thực hiện bất cứ yêu cầu nào của người lạ tự xưng là người của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Nhất là không chuyển tiền hoặc cung cấp thông tin cá nhân cho người lạ qua điện thoại.
Đó là khuyến cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam sau khi nhận được thông tin phản ánh của người dân.
Về việc họ nhận được các cuộc điện thoại của người lạ có các đầu số như là 0555 8009 tự xưng là người của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Các đối tượng này đã thông báo cho người dân việc họ đi khám chữa bệnh bằng thẻ bảo hiểm y tế.
Nhưng chưa thanh toán tiền khám chữa bệnh hoặc thông báo người dân đã trục lợi tiền khám chữa bệnh từ quỹ bảo hiểm y tế.
Sau đó thì các đối tượng này đã yêu cầu người dân cung cấp về nhân thân và nộp một khoản tiền thông qua tài khoản.
Để thanh toán chi phí đã khám chữa bệnh bảo hiểm y tế hoặc hoàn trả tiền đã trục lợi từ quỹ bảo hiểm y tế.
Nếu không, cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ báo công an vào cuộc điều tra.
Trước thủ đoạn đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang tập hợp các số điện thoại tự nhận là người của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Có hành vi lừa đảo và đề nghị Bộ Công an phối hợp vào cuộc điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.